Tối qua ngày 15 tháng 8, tại thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai đã diễn ra hội chợ triển lãm hàng công nghiệp nông thôn tiêu biểu.
Khu vực miền Trung Tây Nguyên năm hai nghìn.
Hoạt động nằm trong chuỗi chương trình khuyến công quốc gia do Bộ Công Thương phối hợp với tỉnh Gia Lai tổ chức.
Hội chợ được tổ chức với quy mô 350 gian hàng trưng bày giới thiệu nhiều sản phẩm của trên 100 doanh nghiệp.
Đến từ 15 tỉnh thành phố trong khu vực cùng nhiều địa phương khác trong cả nước.
Trong đó có nhiều sản phẩm của các địa phương đã được hỗ trợ thành công từ chương trình khuyến công quốc gia. Đây là cơ.
Để các doanh nghiệp, các tổ chức kinh tế giao lưu mở rộng thị trường, tìm kiếm cơ hội liên doanh liên kết đầu tư.
Qua đó nâng cao năng lực sản xuất và khả năng cạnh tranh trong xu thế hội nhập hiện nay.